Các chuyên gia y tế tiếp tục khuyến cáo người dân vui Tết không quên thực hiện nghiêm biện pháp 5K.
Thưa quý vị, trong khi đó thì nhiều biện pháp phòng dịch cũng đã được đưa ra để hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2022, trong đó phải kể đến như là không tổ chức bắn pháo hoa.
Hay dừng hoạt động các lễ hội. Chính vì vậy, người dân Hà Nội cũng đón năm mới trong tinh thần phòng dịch cao độ.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong ngày đầu tiên của năm mới.
Đi lễ đầu năm đã trở thành nét đẹp văn hóa của người dân Việt Nam.
Thế nhưng do dịch bệnh, không khí tại các đền chùa ở Hà Nội khá tĩnh lặng.
Đền Quán Thánh đóng cửa nên người dân đã đứng ngoài vái vọng để cầu may mắn đầu năm.
Đến đây mình không được vào thì thôi mình cũng thành tâm, mình cũng yên lòng, mình cũng đi du xuân cho nó vui vẻ, xuân vẻ đón xuân mới.
Vào mùng 1 hai vợ chồng cô cũng đi từ sáng sớm đi lễ.
Tất cả các đền thờ xung quanh Hà Nội. Thì cô nghĩ là cô cứ thành tâm, nếu mà đóng cửa thì cũng cứ vái vọng.
Do cái tâm của mình thôi, vẫn phải sống theo môi trường hiện tại thôi.
Mình cũng không thể nào mình dừng lại tất cả các sinh hoạt được, mình vẫn phải 5K đầy đủ.
Chùa Trấn Quốc vẫn mở cửa để người dân đi lễ du xuân.
Tuy nhiên không xuất hiện tình trạng đông đúc.
Người dân đến chùa đều đeo khẩu trang và tuân thủ đúng quy định phòng chống dịch.
Đi lễ chùa thì.
Chỉ cần trang phục nó trang nghiêm là được, cũng không cần phải là theo nguyên tắc là.
Nên là phải bắt buộc là phải tháo khẩu trang hoặc là bỏ khẩu trang, đấy là tùy ý thức của từng người thôi.
Hồ Gươm là một trong những địa điểm được người dân tập trung đổ về dạo phố du xuân ngày đầu năm.
Khẩu trang đã gắn bó với mọi người suốt 2 năm qua và đã trở thành một thói quen.
Ngay cả trong những ngày Tết đi du xuân như thế này.
Thực ra thì ngày Tết thì ai cũng muốn là mặc những bộ quần áo đẹp nhất, trang phục đẹp nhất và đầu tóc và không quên là trang điểm.
Đương nhiên là cái việc là đeo khẩu trang thì cũng hạn chế một phần các bà, các chị, các cô.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là mọi người bây giờ cái khẩu trang nó rất là cần thiết cho cuộc sống.
Bản thân tôi mà bước xuống khỏi xe mà tôi cảm thấy không có khẩu trang, tôi lại rất là thiếu.
Cho nên là tôi thấy là cũng không có vấn đề gì hết cả.
Vào những ngày đầu năm mới thì lưu lượng người đi du xuân thăm hỏi nhau nhiều hơn so với ngày thường.
Và để người dân đi lại an toàn đúng luật, Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra một số khuyến cáo như sau.
Người dân cần chú ý chấp hành luật giao thông đường bộ và yêu cầu kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khi lái xe, nhớ tập trung quan sát, tuân thủ hiệu lệnh chỉ dẫn của biển báo hiệu.
Vạch kẻ đường, đèn tín hiệu, đi đúng phần đường làn đường quy định, chú ý tốc độ và khoảng cách an toàn cho phép.
Khi đi du xuân, nếu tài xế đã sử dụng rượu bia thì tuyệt đối không điều khiển các loại phương tiện.
Trước khi sử dụng phương tiện để tham gia giao thông, đặc biệt là di chuyển đường dài, tài xế cần kiểm tra khả năng hoạt động của xe.
Mức độ đáp ứng của các bộ phận trên xe như gương chiếu hậu, hệ thống phanh, đèn, còi, lốp, không để các vật dụng dễ gây cháy nổ trong cốp xe.
Trường hợp xảy ra va chạm giao thông, các bên nên ứng xử có văn hóa với nhau, đặc biệt tuân thủ sự phân định của lực lượng chức năng trong các vụ tai nạn.
Nếu sử dụng phương tiện đường thủy để đi du lịch lễ hội, người dân nên mặc áo phao.
Cũng liên quan đến vấn đề giao thông, trong ngày 31 tháng 1, ngày cuối cùng của năm Tân Sửu, đã xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 14 người, bị thương 11 người.
Và so với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021 đã giảm 2 vụ, giảm 2 người chết và giảm 1 người bị thương.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2000.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ 4 xe ô tô, 287 xe mô tô.
Tước 117 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn, xử lý 125 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 436 trường hợp.
Thưa quý vị, với quyết tâm đó chính là xử lý nghiêm quyết liệt các đối tượng đốt pháo nổ trái phép gây mất an ninh trật tự và mất an toàn cho nhân dân trong đêm giao thừa.
Trong ngày cũng như là trong đêm ngày 29 và dạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Lực lượng công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo và tàng trữ pháo lậu.
Kết quả trong đêm giao thừa và dạng sáng mùng 1 Tết, lực lượng chức năng đã phát hiện 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo nổ trái phép và hai vụ tàng trữ pháo lậu.
Tăng vật thu giữ gồm 5 hộp pháo hoa nổ chưa qua sử dụng, 41 viên pháo đã qua sử dụng và 65 xác pháo nổ khác.
Ngoài ra, qua công tác vận động đã có 29 người dân giao nộp cho lực lượng công an 40 hộp pháo hoa nổ ngay trước giờ giao thừa.
Theo lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa, tình trạng đốt pháo nổ và tàng trữ pháo lậu trong đêm giao thừa trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã giảm mạnh so với đêm giao thừa Tết Nguyên đán năm 2022.
Dù được phép mua và sử dụng một số loại pháo hoa không tiếng nổ vào đêm giao thừa, thế nhưng nhiều người dân.
Vẫn đốt pháo lậu rực trời và lực lượng công an đang kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm này.
Trước và sau thời khắc giao thừa năm Nhâm Dần 2022, nhiều xã phường tại khu vực thành phố Hà Tĩnh và huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh pháo nổ rền vang, kéo dài hàng chục phút, bất chấp lệnh cấm.
Dọc đường Quang Trung, đoạn qua xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh và xã Hộ Độ, Mai Phụ, huyện Lộc Hà có hàng chục điểm bắn pháo hoa tự phát liên tục trong hơn 30 phút.
Gồm cả pháo tầm thấp và tầm cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác 363 công an quận Bình Thạnh tuần tra trên tuyến đường thuộc địa bàn phường 19 đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi đốt pháo nổ.
Tổ công tác 363 công an quận Bình Thạnh đã lập biên bản bàn giao công an phường 19 để tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, với phương châm là bám dân, bám bản, bám cơ sở, khi dịch Covid-19 bùng phát, lực lượng công an xã là một trong ba lực lượng chủ công, nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống.
Tết năm nay, chiến sĩ công an xã tại những xã vùng cao vẫn đang ngày đêm bám bản, góp phần giữ bình yên cho những bản làng, cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị đến với buổi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự và không khí chuẩn bị chào đón vào đêm giao thừa của công an xã Tri Phương, một xã biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Đủ 5 đồng chí công an chính quy về đảm nhận chức danh công an xã, thế nhưng Tết năm nay khác hẳn với những năm trước.
Địa phương còn có cả cán bộ từ Cục Cảnh sát Kinh tế.
Về tăng cường tại địa bàn.
Gia đình chuẩn bị đón Tết thế nào chị? Vâng, gần xong hết rồi anh ạ. Dọn hàng xong thì là chuẩn bị đón giao thừa. Vâng. Năm nay thì là tuyệt đối là không sử dụng pháo, không đốt pháo nhé. Vâng vâng. Thôi năm mới thì anh em công an cũng gửi lời chúc năm.
Mới đến gia đình, mọi việc thuận lợi, buôn bán là ngày càng đắt hàng.
Trước đây là làm ở cục C03 thì tôi làm ở phòng tham mưu, thì nghĩa là tôi làm ở cán bộ tham mưu tổng hợp.
Chủ yếu làm công tác văn phòng, làm các loại báo cáo.
Còn đây đối với môi trường mới ở công an xã Tri Phương thì tôi được phân công về đây.
Nhất là tôi thấy có rất nhiều cái thay đổi khác so với cả công việc tôi hiện tại.
Hiện tại là tôi đang làm các công tác.
Liên quan đến công tác về dân cư, công tác cùng phối hợp với cả anh em biên phòng.
Cũng như công an xã với ủy ban xã để đi tuần.
Dịp Tết đến xuân về này thì công an xã và công an viên các xóm có phối hợp với nhau đi tuần.
Để nhắc nhở bà con không đốt pháo, đồng thời là giữ gìn an ninh trật tự trong xóm tốt hơn.
Đảm bảo cho cuộc sống bà con phát triển trở thành đô thị mới.

vì vậy công an xã đã đi tnisse khu trị trczet papers entry data cơ cách phát triển trật tự nghe đồng thời mới

Có chút man mác nhớ nhà, vừa có cảm xúc rất là vui khó tả khi lần đầu tiên được ăn Tết xa nhà.
Thứ hai là mình được ăn Tết cùng với anh em cán bộ chiến sĩ, cùng với cả sự chia chung vui của bà con trong dân làng.
Xem là một cái Tết khác so với Hà Nội, có một cái cảm giác là vừa vui cũng có chút đôi chút buồn.
Vì năm đầu tiên xa nhà, nhớ nhà, nhớ mọi người thân thương ở dưới Hà Nội.
Nhưng mà trên hết là mình thấy là cái sự đầm ấm của chung vui của bà con, anh em cán bộ chiến sĩ.
Nơi mình công tác cũng như là cái.
Một cái gọi là cái nhiệm vụ dành của lãnh đạo nó giao cho mình thì mình phải cố gắng hoàn thành.
Đối với anh em cán bộ chiến sĩ thì chúng tôi đã xác định cũng đã xác định tư tưởng.
Lần đầu tiên chúng tôi công tác thì đón một cái Tết xa nhà lại ở địa bàn biên giới.
Đây là một động lực để anh em chúng tôi trong năm tới sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao.

này anh chụp cho em xem này đây này đấy
hoa đào bên kia
Này có anh Cường, anh Duy, anh Tùng, anh.
Tuyên với Hoàng. Vâng, em cũng gửi lời chúc.
Đến toàn thể các chiến.

Em và gia đình năm mới là sức khỏe, hạnh phúc, mọi việc là đều thuận lợi. Ở dưới thì.

năm mới thì bọn anh cũng gửi lời chúc sức khỏe đến em và gia đình

em chào anh ạ